Để thực hiện được các mục tiêu trên, Quốc hội khóa 3 đã thông qua luật sửa đổi và bổ sung luật nghĩa vụ quân sự cùng với 5 pháp lệnh, trong đó có pháp lệnh Anh hùng lao động và Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Pháp lệnh đặt các danh hiệu vinh dự nhà nước. Đồng thời, Quốc hội khóa 3 cũng đã phê chuẩn một số hiệp định, hiệp ước và công ước quốc tế, trong đó có Hiệp định Văn hóa Việt Nam Cộng hòa Ả Rập Thống Nhất, Hiệp định Thương mại dài hạn giữa Việt Nam và Cộng hòa Ả Rập Thống Nhất, Hiệp định Thương mại và Thanh toán giữa Việt Nam và Algeria, vân vân.

phó chủ tịch nước nguyễn thị bình chủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông đức mạnh thủ tịch quốc hội nông